Ngày 23 tháng 12, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phú Quốc đã họp gấp để lên phương án đối phó với cơn bão số 16.
Theo đó, tất cả các xã thị trấn có cảng Dương Đông, Gành Dầu cần phối hợp ngay với vùng 5 hải quân, lực lượng cảnh sát biển, bố trí nơi neo đậu an toàn cho tàu thuyền.
Các cơ quan chức năng cũng được yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão Tembin, bằng mọi cách thông báo cho chủ tàu biết vị trí, tốc độ, hướng di chuyển của bão.
Kêu gọi tàu thuyền thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, duy trì thông tin liên lạc với các thuyền trưởng, chủ tàu thuyền hoạt động nghề cá.
Đặc biệt là các tàu đánh bắt xa bờ cho đến khi tàu vào nơi neo đậu an toàn.
Ban chỉ huy đề nghị Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc bố trí các chuyến bay đảm bảo an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phú Quốc đã chuẩn bị kịch bản và phương án để chủ động đưa ra giải pháp ứng phó ngay khi bão đổ bộ.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc cũng yêu cầu tất cả các hộ nuôi cá lồng bè, chòi canh, các nhà hàng nổi trên biển lập tức tạm ngừng hoạt động, sơ tán để tránh bão.
Với những hộ hoặc cơ sở kinh doanh chưa thực hiện nghiêm, cần áp dụng ngay biện pháp cưỡng chế di rời.